Thưa quý vị, tiếp tục chương trình kỳ họp bất thường lần thứ hai.
Chiều ngày hôm nay mùng 5 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã trình Quốc hội.
Đề nghị phê chuẩn bổ nhiệm ông Trần Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Và ông Trần Lưu Quang, Bí thư Thành ủy Hải Phòng làm Phó Thủ tướng.
Quốc hội đã thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm hai Phó Thủ tướng Chính phủ nhiệm kỳ.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày Quốc hội biểu quyết thông qua.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã thay mặt Quốc hội và Chính phủ tặng hoa chúc mừng tân Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà.
Tân Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang.
Vào chiều nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với ba cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam bao gồm.
Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới về tội nhận hối lộ.
Hiện cơ quan điều tra đang tích cực thu thập tài liệu chứng cứ, mở rộng điều tra vụ án đối với các đối tượng có liên quan.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, đây là diễn biến mới nhất khi mà mở rộng điều tra vụ án môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp Hcm, Long An, Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp và Bến Tre.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án bắt quả tang Vũ Trung Thành chú tỉnh Bắc Ninh và Trần Văn Thanh chú tỉnh Hưng Yên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường thu giữ 770 gam ma túy cùng nhiều tăng vật có liên quan. Hai đối tượng khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở thành phố Bắc Ninh với giá là 220 triệu.
Sau đó bán lại cho một đối tượng khác với giá là 245 triệu để kiếm lời.
Công an huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên vừa triệt phá chuyên án sản xuất, mua bán và tàng trữ trái phép hàng cấm là pháo nổ trên địa bàn xã Lâu Thượng.
Với 13 đối tượng có liên quan, thu giữ hơn 40 kg pháo, hàng trăm kg vật liệu và tiền chất để chế tạo pháo.
Đối tượng chính trong vụ án là Hoàng Văn Trường, sinh năm một nghìn chín.
Cơ quan công an thu giữ 43,65 kg pháo thành phẩm, bao gồm 278 quả pháo trứng, 11 hộp pháo giàn, 279 quả pháo cuốn.
Ngoài ra còn thu giữ nhiều tiền chất và vật dụng để sản xuất pháo nổ.
Hai cơ sở có hành vi khai thác khoáng sản là đá và sản xuất đá trái phép trên địa bàn xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai phát hiện và lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, cơ quan công an đã bắt quả tang hàng chục công nhân cùng 5 phương tiện đang khai thác vận chuyển đá trái phép trên diện tích rộng khoảng 10.000 m2.
Tại một thửa đất ở xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Tiếp tục kiểm tra xưởng đá của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đá lava tại ấp Hòa Thành, xã Ngọc Định, huyện Định Quán.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục phương tiện cùng với 206 kiện đá thành phẩm và khoảng 26 mét khối đá chưa cưa xẻ.
Cơ quan công an xác định cả hai cơ sở nói trên hoạt động khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Quốc hội đã khai mạc trọng thể kỳ họp bất thường lần thứ hai.
Tham dự phiên khai mạc kỳ họp có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến.
Cùng đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết kỳ họp sẽ xem xét quyết định một số vấn đề lớn, quan trọng và cấp bách.
Như quy hoạch tổng thể quốc gia thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, dự án luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Tổng kết đánh giá việc thực hiện các chính sách đặc thù cho phòng chống dịch covid mười chín.
Quy định tại nghị quyết số 30 của Quốc hội.
Về vấn đề tài chính, ngân sách nhà nước, Quốc hội sẽ xem xét về công tác nhân sự.
Về nghị quyết 30 thực hiện các chính sách đặc thù cho phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho rằng.
Nghị quyết đã hoàn thành sứ mệnh đặc biệt quan trọng trong việc tạo hành lang pháp lý.
Cho việc thực hiện nhiệm vụ kép vừa kiểm soát phòng chống dịch, vừa thúc đẩy phục hồi, phát triển kinh tế xã hội.
Và đã chính thức hết hiệu lực thi hành từ ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Đề nghị các vị đại biểu tập trung phân tích, đánh giá đầy đủ, khách quan, toàn diện về bối cảnh ban hành.
Kết quả thực hiện nghị quyết, bài học kinh nghiệm về xây dựng và tổ chức thực hiện các chính sách.
Đồng thời cho ý kiến làm rõ cơ sở khoa học, cơ sở thực tiễn và tác động của việc cho phép tiếp tục.
Sử dụng giấy phép đăng ký lưu hành thuốc và nguyên liệu làm thuốc hết thời hạn hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 1 2023 mà chưa kịp gia hạn theo quy định của luật dược.
Nhằm bảo đảm nguồn cung thuốc chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, rút kinh nghiệm từ thành công của kỳ họp bất thường.

Công an Nhân dân. Năm 2022, cán bộ phóng viên báo Công an Nhân dân cùng với đội ngũ cộng tác viên đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Kịp thời tuyên truyền các chủ trương đường lối của Đảng, nhà nước.
Tuyên truyền đậm nét các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Chiến công thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời kịp thời tuyên truyền biểu dương gương người tốt việc tốt.
Trong phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chú trọng tăng cường nhiều bài viết đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, âm mưu.
Hoạt động diễn biến hòa bình, chống phá nhà nước của các thế lực thù địch phản động.
Báo Công an Nhân dân cũng vinh dự là một trong những cơ quan báo chí.
Có nhiều tác phẩm đoạt giải thưởng báo chí quốc gia hàng năm.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ biểu dương kết quả cán bộ chiến sĩ.
Phóng viên của báo Công an Nhân dân đã đạt được trong năm qua.
Đồng chí Thứ trưởng đã thông tin nhanh về kết quả hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78.
Và việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng.
Công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh những thành công chung của đất nước và những thành công.
Của lực lượng công an nhân dân, có sự đóng góp rất quan trọng của các cơ quan quản lý báo chí.
Các cơ quan báo chí và đặc biệt là những phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên.
Trong và ngoài lực lượng công an nhân dân đã đồng hành cùng Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an trong suốt những năm qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự đồng hành của các cơ quan quản lý báo chí.
Các cơ quan báo chí, các phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên trong năm 2023.
Và những năm tiếp theo để lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, Bộ Công an đã thông báo quyết định điều động đối với đồng chí Đại tá Lâm Thành Son.
Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Cục trưởng Cục Ngoại tuyến Bộ Công an.
Đồng thời, thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Trao quyết định điều động và bổ nhiệm đối với đồng chí Đại tá Bùi Quốc Khánh, Phó Cục trưởng Bộ Công an.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng.
Phát biểu giao nhiệm vụ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những đóng góp của Đại tá Lâm Thành Son.
Đối với Công an tỉnh Sóc Trăng thời gian qua.
Đồng chí Thứ trưởng chúc mừng Đại tá Bùi Quốc Khánh được Bộ trưởng Bộ Công an điều động, bổ nhiệm.
Giữ chức vụ giám đốc công an tỉnh Sóc Trăng.
Đề nghị trên cương vị mới, đồng chí Bùi Quốc Khánh cần tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm.
Và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân, nhanh chóng tiếp nhận công việc.
Cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo trên các mặt công tác công an.
Góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị mà Đảng và ngành giao phó.
Nhận nhiệm vụ mới, đồng chí Đại tá Bùi Quốc Khánh hứa sẽ tiếp tục cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo công an tỉnh.
Duy trì sự đoàn kết, thống nhất, xây dựng lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng ngày càng lớn mạnh, nỗ lực phấn đấu.
Giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai nhiệm vụ năm 2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, Công an tỉnh Quảng Bình đã chủ động tham mưu, triển khai đồng bộ các mặt công tác bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đã tổ chức điều tra khám phá 631 vụ.
Trong số 657 vụ phạm pháp chung, đạt tỷ lệ hơn 96.
Án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
97,5%, tiếp nhận giải quyết 707 trong số 780 tố giác tin báo tội phạm, kiến nghị khởi tố đạt tỷ lệ gần 91.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng đánh giá cao những kết quả nổi bật mà Công an tỉnh Quảng Bình đã đạt được trong năm 2022.
Đồng thời yêu cầu Công an tỉnh Quảng Bình cần quán triệt triển khai nghiêm túc các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2023 một cách sâu rộng trong toàn lực lượng.
Tập trung làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự với tinh thần chủ động, phòng ngừa, đấu tranh, phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật.
Đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, chuyển đổi số, số hóa xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia.
Tập trung xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, giữ nghiêm kỷ luật kỷ cương, quan tâm đến chế độ chính sách.
Và nâng cao hiệu quả hoạt động của lực lượng công an chính quy ở các xã, thị trấn.
Dịp này, Trung tướng Lê Quốc Hùng đã trao cờ thi đua, bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể và cá nhân Công an tỉnh Quảng Bình.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Kế hoạch và Tài chính tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022, triển khai công tác năm 2023.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu Cục Kế hoạch và Tài chính cần tập trung quán triệt cụ thể hóa nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023 và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Đặc biệt là tập trung triển khai quyết liệt chỉ thị số 15 ngày 18 tháng 12 năm 2022 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về các nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu để thực hiện điều hành ngân sách năm 2023.
Chủ động xây dựng kế hoạch lộ trình triển khai đề án hiện đại hóa cơ sở vật chất của lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 sau khi được phê duyệt.
Tập trung đôn đốc, hướng dẫn, kiểm tra, rà soát việc điều hành các hoạt động về ngân sách và kinh phí của công an các đơn vị địa phương đảm bảo chặt chẽ đúng quy định.
Đẩy nhanh việc xây dựng cơ sở dữ liệu về tài sản công trong công an nhân dân.
Thực hiện tốt việc thẩm định các nguồn kinh phí dự án, đề án, nâng cao hiệu quả phối hợp giữa các đơn vị trong quá trình thẩm định, rà soát, thực hiện các nguồn kinh phí.
Kiểm tra hướng dẫn công an các đơn vị địa phương trong hoạt động xuất nhập khẩu, mua sắm trang thiết bị, phương tiện đảm bảo đúng quy định, hiệu quả, tiết kiệm, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Chiều nay, dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết công tác hậu cần, quản trị cơ quan Bộ Công an năm 2022, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023 của Cục Hậu cần.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Hậu cần tập trung mọi nguồn lực để đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án được giao làm chủ đầu tư, sớm hoàn thành các hạng mục, nâng cao hiệu quả quản lý, sử dụng, quản trị các trụ sở cơ quan bộ, đảm bảo chặt chẽ, nghiêm túc, tránh lãng phí.
Năm 2022, Đảng ủy lãnh đạo Cục Hậu cần đã quan tâm lãnh đạo chỉ đạo sát sao, tập trung nhân lực triển khai có hiệu quả các dự án xây dựng trọng điểm của Bộ Công an, đảm bảo chất lượng tiến độ, thực hiện có hiệu quả công tác quản lý nhà đất, đồng thời thực hiện công tác quản lý vận hành hệ thống trang thiết bị kỹ thuật trụ sở cơ quan bộ, bảo đảm hoạt động ổn định, an toàn.
Tham mưu ban hành, triển khai đề án sắp xếp phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân đến năm 2030, triển khai xây dựng kịp thời các thông tư quy định quản lý sử dụng nhà khách, nhà công vụ trong Công an Nhân dân, đảm bảo thống nhất, hiệu quả trong toàn ngành.
Ghi nhận những kết quả trong công tác hậu cần quản trị cơ quan bộ năm 2022, chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu thời gian tới Cục Hậu cần tập trung tổ chức khảo sát, đánh giá và đề xuất cải tạo, sửa chữa, nâng cấp, xây mới các trụ sở làm việc, bảo đảm tính tổng thể, đồng bộ, trọng tâm, trọng điểm.
Để sắp xếp bố trí vị trí, diện tích làm việc cho các đơn vị trực thuộc bộ theo hướng ổn định lâu dài, hiện đại hóa và tránh lãng phí. Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả đề án sắp xếp phát triển hệ thống nhà khách, nhà nghỉ dưỡng trong Công an Nhân dân, đồng thời chủ động rà soát các nguồn kinh phí được giao năm 2022 và các nguồn kinh phí bổ sung, đẩy nhanh tiến độ giải ngân và thanh quyết toán đúng quy định.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh việc tiếp tục quan tâm làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, công tác kiểm tra giám sát, cải tiến lề lối làm việc trên tinh thần hậu cần chủ động, xây dựng đơn vị kỷ luật, kỷ cương, đoàn kết, vững mạnh.
Công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quê, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã quán triệt chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động từ trung ương đến địa phương đổi mới, nâng cao chất lượng công tác huấn luyện sát với yêu cầu, nhiệm vụ thực tế trong công tác và chiến đấu.
Ngày 1 tháng 1 năm 2023 vừa qua, Luật Cảnh sát cơ động đã chính thức có hiệu lực.
Đây là căn cứ pháp lý quan trọng để xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tất cả là phụ thuộc vào con người.
Nếu mà con người có bây giờ ta có đầu tư các loại vũ khí hiện đại bao nhiêu chăng nữa.
Mà con người không hiện đại, tức là không có đủ khả năng để chúng ta khai thác cái tính năng tác dụng của các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ hiện đại thì trang bị hiện đại mấy cũng không có tác dụng gì.
Cho nên chúng tôi xác định là trong tất cả các nhóm vấn đề đều quan trọng, nhưng quan trọng nhất vẫn là vấn đề con người.
Trung tâm huấn luyện quốc gia về phòng chống khủng bố.
Đây là thao trường rèn cán luyện quân, nơi sản sinh ra những chiến sĩ tinh nhuệ, sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Đầm lầy hay cây cối, chiến sĩ cảnh sát cơ động như tàng hình vào thiên nhiên môi trường.
Thật khó để nhận ra các chiến sĩ đang ẩn mình tại một vị trí nào đó.
Đây là nội dung huấn luyện rất quan trọng để theo dõi với bắt đối tượng.
Nhiệm vụ này rất gian nan, vất vả, đòi hỏi cán bộ chiến sĩ phải có thể lực, sức khỏe tốt, thậm chí là nằm im tại một vị trí cả ngày lẫn đêm.
Như câu nói trong bộ đội đặc công và của bố là kiến cắn không được gãi và gái đi qua không nhìn.
Tức là yêu cầu sự bí mật tuyệt đối.
Nếu thật sự mà.
Huấn luyện thành những chiến sĩ hóa trang được như thế này thì rất là công phu.
Và thể hiện cái sự tinh nhuệ trong cái việc cải hóa trang là ẩn mình.
Tức là biến hóa mình một chiến sĩ trong lực lượng chống khủng bố thành cái gì khác để cho đối tượng nó không phát hiện được.
Trên địa bàn rừng núi là một địa bàn hết sức phức tạp.
Những đối tượng chủ yếu là những người bản địa.
Họ thích nghi, manh động và thích nghi với môi trường xung quanh đây.
Em luôn cố gắng kiên trì, nỗ lực, học hỏi từng ngày để vượt qua những khó khăn thử thách.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ của đơn vị được giao.
Với chức năng nòng cốt thực hiện các biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên phạm vi toàn quốc.
Cảnh sát cơ động luôn là lực lượng sẵn sàng chiến đấu.
Tại những nơi nguy hiểm nhất, khó khăn nhất.
Đối mặt đấu tranh trực diện với các loại tội phạm.
Tội phạm khủng bố luôn là tội phạm đặc biệt nguy hiểm.
Tội phạm ma túy đang ngày càng manh động, liều lĩnh.
Bằng chứng là các chuyên án khủng bị triệt phá.
Ma túy thu giữ được tính bằng tấn.
Để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Lực lượng cảnh sát cơ động phải có ý chí chiến đấu cao.
Có năng lực tác chiến trong mọi điều kiện hoàn cảnh.
Khả năng nắm bắt và xử lý tốt các tình huống trong cuộc chiến với tội phạm.
Ngày 1 tháng 1 năm 2023, Luật Cảnh sát cơ động chính thức có hiệu lực.
Đây là cơ sở pháp lý vững chắc cho hoạt động của cảnh sát cơ động.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Qua đó tạo niềm tin trong nhân dân.
Gắn kết cộng đồng xã hội.
Và bảo đảm cho các hoạt động xã hội diễn ra ổn định.
Khi sử dụng lực lượng cảnh sát đặc nhiệm.
Cảnh sát cơ động.
Thì có những cái mà được quyền tối ưu.
Và cũng đã được.
Thống nhất thông qua đó là.
Lực lượng cảnh sát đặc nhiệm.
Cảnh sát cơ động được mang vũ khí trang bị.
Phương tiện tàu bay.
Để phục vụ quá trình công tác.
Tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trong cái lúc mà.
Nguy hiểm nhất.
Và cần sự huy động nhanh nhất.
Và được lãnh đạo Bộ Công an.
Và lãnh đạo các cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Vâng thưa quý vị.
Lực lượng cảnh sát cơ động là lực lượng đi đầu.
Trong hiện đại hóa.
Trong đó xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy.
Là động lực nâng cao trình độ tinh nhuệ.
Về nghiệp vụ vững mạnh.
Về chính trị tư tưởng là then chốt.
Hiện đại hóa vũ khí.
Trang bị kỹ thuật là trọng tâm.
Và để hiện đại hóa cảnh sát cơ động.
Thì yếu tố nguồn nhân lực luôn được chú trọng.
Và để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Vị trí, vai trò và tầm quan trọng hàng đầu của công tác tư tưởng.
Công việc thành hay bại đều do tư tưởng.
Và lề lối làm việc đúng hay sai.
Nắm bắt được phương châm hành động.
Các đảng bộ cơ sở thuộc Đảng bộ Bộ Tư.
Lệnh Cảnh sát cơ động luôn coi trọng công tác tư tưởng.
Xác định đây là mặt trận hàng đầu.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp.
Dù huấn luyện gian khổ vất vả.
Song mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định được.
Trách nhiệm của mình.
Cũng như tự hào về sự anh hùng của lực lượng.
Từ đó ra sức rèn luyện.
Để chuyên sâu về võ thuật, quân sự.
Kỹ chiến thuật, có kỹ năng chiến đấu tinh nhuệ.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ được giao.
Để cho cán bộ chiến sĩ xác định được.
Nhiệm vụ, cái trách nhiệm bản thân.
Cũng như là cái sự anh hùng.
Của lực lượng.
Thì trong cái lịch huấn luyện.
Thì có những buổi tối.
Thứ ba và năm hàng tuần.
Đơn vị tổ chức xem tài liệu.
Và giáo dục chính trị tư tưởng.
Và hàng ngày thì tối thì đơn vị cũng tổ chức.
Giao điện tử để cho từng cán bộ.
Chiến sĩ xác định được cái nhiệm vụ.
Cái trách nhiệm của cá nhân.
Trong công tác huấn luyện cũng như công tác ra quân làm nhiệm vụ.
Để cho từng cán bộ.
Chiến sĩ xác định rõ hơn.
Cái chức trách nhiệm vụ, trách nhiệm của mình.
Để đạt được cái hiệu quả trong công tác huấn luyện và trong chiến đấu.
Ngoài công tác huấn luyện.
Thì những hoạt động thiện nguyện xung kích của tuổi trẻ.
Cũng là biện pháp hiệu quả.
Để giáo dục chính trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ.
Bà Nguyễn Thị Hợi.
Người phụ nữ neo đơn.
Tại thôn Yên Lập Đông, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Mỗi lần mưa bão.
Ngôi nhà mà bà Hợi sinh sống.
Luôn đem đến nỗi sợ hãi vì lo sập nhà.
Ngôi nhà này trở nên vững chắc, khang trang hơn.
Nhờ những đôi bàn tay khéo léo.
Của thanh niên Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Bắc.
Từ nhân công, vật liệu cho đến thiết kế và xây dựng.
Thấy vui mừng phấn khởi lắm.
Bà không biết nói sao nữa rồi.
Thấy phấn khởi ơi là phấn khởi.
Cảnh sát cơ động.
Đến để cũng phải cảm ơn.
Các cái tiểu đội của cảnh sát cơ động.
Đã giúp bà xây cái dựng cái nhà.
Ban ngành đoàn xã rồi phường.
Đã tạo điều kiện để giúp cho bà xây cái nhà này.
Bà viết cảm ơn nhiều lắm.
Đây là một trong những cái dịp.
Để đoàn cơ sở chúng tôi.
Có những cái bài, có những cái.
Hoạt động giáo dục chính trị tư tưởng.
Thực tiễn cho cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Để cảm nhận.
Và tiếp thu được những cái giá trị.
về những nhân văn
Về.
về những cái

Tiếp tục là.
Phát động sôi nổi các hoạt động.
Vì người nghèo.
Với mục tiêu là không để ai để bỏ lại phía sau.
Và mong muốn là cũng tiếp tục.
Đến được những cái vùng khó khăn hơn.
Xây dựng được nhiều căn nhà, nhiều cái công trình ý nghĩa hơn.
Để phục vụ nhân dân.
Cũng như là để có những hoàn cảnh.
Đặc biệt khó khăn được có những cái cuộc sống tốt đẹp hơn.
Nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Trong tình hình mới.
Đang đặt ra nhiều thách thức phức tạp.
việc triển khai thực hiện theo nghị quyết mười hai
Luôn đóng vai trò then chốt.
Là kim chỉ nam.
Để lực lượng cảnh sát cơ động nỗ lực.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi yêu cầu công tác.
Chiến đấu trong tình hình mới.
Tiếp tục với một số tin tức.
Về an ninh trật tự.
Mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Ngày năm tháng 1.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã khởi tố.
Bắt tạm giam đối với hai bị can về tội.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét đối với Trần Việt Thái.
Sinh năm 1974.
Nguyên đại sứ Việt Nam tại Malaysia.
Quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Hoàng Linh.

1986.
Nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đã thực hiện tống đạt quyết định tố tụng nêu trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra các vụ án.
Môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Và giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Long An.
Tiền Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Bến Tre.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với một số cán bộ của Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm.
Trần Anh Quân sinh năm 1963.
Quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh sinh năm 1976.
Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Phạm Đức Ngọc sinh năm 1966.
Chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Ngay sau khi được.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tiến hành khám xét.
Nơi làm việc và chỗ ở của ba bị can.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội.
Cơ quan điều tra đang tích cực.
Thu thập tài liệu chứng cứ, mở rộng điều tra.
Vụ án đối với các đối tượng có liên quan.
theo quy định của pháp luật.